Cũng với hành vi giết người, Hoàng Kim Quang quê tỉnh Thừa Thiên Huế và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Do mâu thuẫn tiền bạc với Quang nên Trần Jin là đầu bếp tại một quán nhậu có kể với anh Hoàng Quốc Lộc là chủ quán và chia sẻ sợ bị Quang đánh.
Chiều ngày 27 tháng 6, anh Lộc rủ thêm Nguyễn Mạnh Hùng cùng với Jin đến gặp Quang để nói chuyện.
Quang có rủ thêm bạn và mang theo dao đến điểm hẹn, hai bên lời qua tiếng lại và xảy ra ẩu đả.
Do bị nhóm của Jin đánh hội đồng nên Quang đã lấy dao chống trả, trong đó Hùng bị Quang chém nhiều nhát vào phần đầu gây thương tích.